Thưa quý vị, giáo dục thể chất trong nhà trường là một môn học bắt buộc giúp học sinh rèn luyện sức khỏe.
Tuy nhiên, công tác giáo dục thể chất và thể thao trường học hiện nay còn nhiều khó khăn.
Bất cập như là thiếu đội ngũ giáo viên chuyên trách, yếu về cơ sở vật chất.
Thêm vào đó, phần lớn học sinh, phụ huynh và thậm chí ngay cả nhiều giáo viên.
Vẫn chưa nhận thức rõ được tầm quan trọng của giáo dục thể chất.
Mà chỉ coi đây là môn phụ nên có tình trạng xem nhẹ môn học này.
Do đó, chất lượng giáo dục thể chất vẫn chưa được như kỳ vọng.
Trường Trung học cơ sở Trương Dương, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Với hơn 900 học sinh nhưng khuôn viên sân chơi nhà trường chỉ vỏn vẹn có gần 600 m hai.
Và do không có nhà thể chất nên khi trời mưa, môn học thể dục cũng không có không gian để học sinh vận động. Không nhà thể chất trong khu vực công viên trường nhỏ này thì rất bất tiện cho bọn tôi, rất khó khăn.
Thiếu nhà thể chất cũng như không gian rộng để phát triển các môn thể thao.
Cũng là một thực tế của rất nhiều trường học tại Hà Nội hiện nay.
Nhiều trường dù muốn kết hợp đưa nhiều môn thể thao đến học sinh.
Nhưng do quỹ đất hạn chế nên cũng không thể thực hiện được.
Thì có các môn thể dục thể thao như là cầu lông, đá cầu với cả là bóng rổ ạ.
Thì các môn học đó thì cũng rất là thú vị và khiến con rất là hào hứng.
Và nếu mà có một nhu cầu thì con muốn thêm được môn bóng đá vì đấy là môn con khá là thích.
Thực ra về thiếu không gian thì chẳng phải mỗi mình trường Trưng Vương.
Mà cũng là cái số đông của rất nhiều trường đặc biệt trong nội thành.
Vì vậy thì nhà trường mới phải kết hợp bằng cách là.
Chẳng hạn như là cho các em kết hợp với những nơi khác.
Để các em có thể là đến gia đình cho con đến nơi đó.
Để các em có thể tập, ví dụ chẳng hạn như đến nơi đó để học bơi.
Có thể học những cái môn thể thao mà nó cần một cái không gian lớn hơn.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cả nước hiện chỉ có 31% số lượng cơ sở giáo dục mầm non có phòng giáo dục phát triển thể chất.
Trong khi 80% số trường tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Thiếu nhà tập thể dục thể thao.
Con số này ở giáo dục đại học là 36.
Trước đây thì môn giáo dục thể chất được đánh giá theo thang điểm.
Ở các mức khác nhau.
Nhưng bây giờ thì là chỉ đánh giá ở cái mức là đạt hay là không đạt.
Thì khi những cái quy định đó có hiệu lực thì cũng nảy sinh ra rất nhiều các vấn đề.
Nhiều phụ huynh rất là lo lắng và thậm chí là rất ghét môn giáo dục thể chất.
Bởi vì là làm cho nó ảnh hưởng đến điểm số.
Bởi vì rèn luyện giáo dục thể chất mà để đạt được cái loại xuất sắc.
Toàn diện các môn học văn hóa thì có thể.
Nhưng mà giáo dục thể chất thì cũng có nhiều những vấn đề mà phụ huynh trăn trở.
Tôi cho rằng là vấn đề không phải là cái đánh giá điểm hay là không đánh giá mà vấn.
Cái khó khăn đấy là cái thứ nhất là cái nhận thức của học sinh và gia đình cũng như là xã hội.
Khó khăn thứ hai nữa là nhiều các cái trường học mà không đủ cái cơ sở để cho các em nó tập luyện.
Nghĩa là sân bãi dụng cụ thiếu phải đi thuê.
Thế thì như vậy là rất là khó khăn trong cái việc mà để các em tham gia hoạt động ngoại khóa.
Rồi là tập luyện thể thao.
Ngoài cơ sở vật chất thì giáo dục thể chất cũng đòi hỏi giáo viên phải có chuyên môn sâu.
Nhưng hiện nay, đội ngũ giáo viên trong các nhà trường còn thiếu và yếu.
Cơ cấu chưa đáp ứng yêu cầu.
Như ở cấp tiểu học chỉ có khoảng 20% số trường có giáo viên chuyên trách.
Hơn 90% giờ học thể dục ở các cấp tiểu học do giáo viên kiêm nhiệm giảng dạy.
Bên cạnh đó, giáo viên hiện tại đang dạy giáo dục thể chất trong các trường.
Cũng được đào tạo từ nhiều nguồn khác nhau.
Có nhiều giáo viên giáo dục thể chất được đào tạo không phải từ trường cao đẳng.
Đại học thể dục thể thao và các bộ môn thể dục trong trường sư phạm.
Giáo dục thể chất ấy, hay là gọi là giáo viên thể dục ấy, mà có đến gần 60 cơ sở đào tạo.

Thế thì như vậy là các cái cơ sở đào tạo này nó không đồng nhất với nhau.
Ngoại trừ các trường đại học thể dục thể thao và sư phạm thể dục thể thao.
Thì nó được chuẩn hóa về đội ngũ giáo viên.
Rồi yêu cầu gọi là cơ sở vật chất để phục vụ đáp ứng cho đào tạo và những yêu cầu khác.
Thế còn là những cái cơ sở khác thì chưa thể khẳng định được.
Là họ có đầy đủ hay không.
Nhiều trường là đi thuê, nhiều trường không có sân bãi dụng cụ.
Chỉ là một khoa giáo dục thể chất, người ta cũng tiến hành mở đào tạo giáo viên.
thưa quý vị năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Ngành giáo dục chính thức triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Trong đó đáng chú ý là môn giáo dục thể chất lần đầu tiên có sách giáo khoa.
Dành cho học sinh như các môn học khác.
Nội dung môn giáo dục thể chất cũng được thay đổi theo hướng mở.
Tạo điều kiện cho học sinh được lựa chọn các hoạt động phù hợp với thể lực.
Nguyện vọng của bản thân và điều kiện của nhà trường.
Sự thay đổi tích cực này đã giúp nhiều trường học đổi mới.
Sáng tạo hơn trong môn giáo dục thể chất.
Từ đó khơi dậy niềm yêu thích của học sinh, biến việc luyện tập thể dục thể thao.
Thành đam mê và hướng tới cả việc đạt thành tích cao trong thi đấu.
Đây không chỉ là một trong những phương pháp nâng cao chất lượng giảng dạy giáo dục thể chất.
Mà còn hình thành tư duy mới, tích cực hơn với môn học này.
Giáo dục thể chất từ xưa đã trở thành giờ học cực hình đối với nhiều học sinh.
Nhưng nay, những tiết học thể dục khô cứng đã được thay thế bằng sự hào hứng và vui vẻ.
Ngay cả với bộ môn bóng đá vốn là thế mạnh của các bạn nam.
Thì bây giờ lại có sức hấp dẫn đối với cả các bạn nữ.
Thông qua những tiết học thể dục thú vị như thế này.
Để có thể khơi gợi cái sự hứng thú với các bạn học sinh.
Trong các tiết học thì chúng tôi thường là tạo ra các trò chơi.
Đưa vào các trò chơi vận động, vừa là vận động và vừa áp dụng vào những cái thực tế.
Ví dụ như trong tiết học vừa rồi thì đối với môn bóng đá.
Thì nội dung các bạn học hôm nay là ôn lại kỹ thuật dẫn bóng và chuyền bóng.
Khi các bạn dẫn bóng thì chúng ta có liên quan đến việc là sử dụng tốc độ.
Làm sao để điều chỉnh tốc độ của bản thân và điều chỉnh lực của cổ chân.
Để điều khiển quả bóng tốt hơn thì đó là ứng dụng của vật lý.
Một trong những cái yếu tố mà trong các giờ học là các bạn cần có cái việc mà thi đấu.
Để các bạn biết được mình đang ở đâu, mình đang cần và thiếu cái gì.
Thì các bạn sẽ trao đổi với chính đồng đội của mình hay là đối thủ trong trận đấu.
Nhưng mà vẫn là học sinh trong cùng một lớp.
Thì các bạn sẽ có sự ganh đua và các bạn phát triển hứng thú hơn.
Về việc học thì bọn em khá là bận rộn ở trường và về nhà phải học thêm nữa.
Cho nên là không có thời gian nhiều để tập thể dục ấy ạ.
Nên là hai tiết thể dục ở trường khá là quan trọng.
Ở cấp 2 thì bọn em học khá là nhiều lý thuyết.
Và theo bài bản.
Nhưng mà lên cấp 3 thì bọn em được tự trải nghiệm nhiều hơn.
Nó bớt gò bó hơn nhiều so với cấp 2.
Còn đối với nữ học sinh này.
Chính nhờ môn giáo dục thể chất tự chọn mà em tìm thấy niềm yêu thích với bộ môn cầu lông.
Từ một học sinh nhút nhát và không mấy mặn mà với môn thể dục.
Việc tập thể thao với Khuê đã là thói quen thường nhật.
Và là niềm đam mê khi em trở thành thành viên trong câu lạc bộ cầu lông của trường.
Nhiều bạn không thích môn thể dục thì khi mà các bạn tiếp xúc nhiều với nó thì các bạn sẽ thấy thích nó.
Và ví dụ như con, lúc trước thì con không thích môn thể dục.
Nhưng từ lên lớp 6 thì con đã thích môn thể dục hơn rất là nhiều.
Tinh thần của mình khá là tốt và sức khỏe của mình cũng ổn ạ.
Môn này có thể giúp con tìm thêm nhiều bạn mới và kiểu được rèn luyện tay nghề.
Con sẽ thường xuyên luyện tập để sau này có thể đi thi những giải lớn hơn ạ.
Nhà trường vẫn luôn tạo điều kiện cho các con đam mê theo cái môn mà sở thích của mình.
Ví dụ như bạn Minh Khuê là bạn có một cái tố chất về cầu lông thì vẫn luôn chú trọng và phát triển cho các bạn về môn cầu lông.
Tuy nhiên là còn một vài bạn vẫn còn chưa thực sự thích thể thao thì nhà trường cũng đang hướng đến là cho các bạn sẽ tham gia những cái môn mà các bạn yêu thích.
Hoặc là có thể là tham gia những hoạt động ngoại khóa mà các con có thể là thích thú hơn.
Môn giáo dục thể chất trong chương trình giáo dục phổ thông mới được xây dựng chia thành hai giai đoạn.
Gồm giáo dục cơ bản nhằm hướng dẫn học sinh biết cách chăm sóc sức khỏe và vệ sinh thân thể, hình thành thói quen tập thể thao, hình thành kỹ năng vận động cơ bản, phát triển tố chất thể lực.
Còn giai đoạn giáo dục định hướng nghề nghiệp, môn giáo dục thể chất được thực hiện thông qua câu lạc bộ thể dục thể thao.
Ngoài việc tiếp tục phát triển các kỹ năng như ở giai đoạn giáo dục cơ bản, những học sinh có năng khiếu thể thao có thể tự chọn định hướng nghề nghiệp phù hợp cho mình.
Muốn cho học trò nhận thức rõ cái tầm quan trọng của giáo dục thể chất và yêu thích các hoạt động giáo dục thể chất.
Thì nhà trường cũng đã có tiến hành khảo sát để biết được các cái nguyện vọng và mong muốn, sở thích của các con.
Từ đó mà xây dựng được một chương trình bộ môn thể dục, bộ môn giáo dục thể chất trong nhà trường và phù hợp với đối tượng của học sinh.
Và trong một tiết dạy có thể nhà trường cũng xây dựng những cái nội dung thể thao mà các bộ môn mà các con yêu thích.
Và thứ hai là trong một tiết dạy cũng sẽ xây dựng nhiều hoạt động để tất cả các con đều được tham gia, không có con nào bị bỏ ngoài cái hoạt động dạy học cả.
Bên cạnh đó, để các hoạt động thể dục thể thao không phải là một nỗi sợ hãi, ngần ngại, mà là một nhu cầu thiết yếu.
Trẻ cần được xây dựng thói quen sống lành mạnh và sở thích tập luyện thể thao ngay từ khi còn nhỏ, thậm chí ngay từ cấp mẫu giáo.
Không phải chờ đến lúc con lớn thì mình mới đưa các hoạt động thể dục thể chất vào cho các con.
Bởi vì ngay từ khi còn nhỏ này thì các bạn ý thật sự là các bạn đã có một cái sự yêu thích rất lớn với cái môn thể chất này rồi.
Thế nên là khi mình đưa vào từ khi mà các bạn còn ở cái bậc học mầm non thì các bạn ý sẽ được làm quen dần dần này.
Và các bạn sẽ được hoạt động, trải nghiệm, tập thể dục với những cái mà dụng cụ an toàn, đảm bảo an toàn cho sức.
và không ảnh hưởng đến những cái mà các bạn ý đang làm
Không ảnh hưởng đến tâm lý.
Theo tôi thì bố mẹ nên yên tâm và nên có một cái nhìn thay đổi để các con sẽ có được trải nghiệm.
Sẽ được tập thể dục này, sẽ được trải nghiệm các cái bài tập thể chất hoặc là những cái hoạt động thể chất.
Những em bé trong lớp học này đều chưa đến 6 tuổi, nhưng các em đã làm chủ khá tốt các kỹ thuật của bài tập trong giờ học thể chất.
Chạy theo vòng, ném bóng hay luyện tập sử dụng các dụng cụ hỗ trợ.
Tất cả đều khiến trẻ rất hào hứng.
Con rất thích tập thể dục bởi vì ở đây có nhiều môn.
Con tập thể dục rất là vui và cảm thấy rất là khỏe.
Con rất là thích tập thể dục.
Con rất thích học thể dục.
Con thi ném bóng rổ và cho con chơi rất là vui.
Như vậy, trường học là môi trường quan trọng nhất ảnh hưởng đến hành vi hoạt động giáo dục thể chất của trẻ em.
Đặc biệt các trường ở cấp mầm non, tiểu học và trung học cơ sở là môi trường lý tưởng để khuyến khích tính tích cực và thói quen tập luyện hướng đến một lối sống năng động cho học sinh.
Tuy nhiên, theo khảo sát thực hiện tại một số trường tiểu học ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh cũng cho thấy khoảng 54% số trẻ hoạt động thể lực ở mức độ nhẹ và 41% ở mức vừa.
Tức là khoảng 90% số trẻ chưa hoạt động đủ theo yêu cầu.
Bởi với lứa tuổi này, hoạt động thể lực 1 đến 2 giờ một ngày mới đạt yêu cầu cần thiết. Điều này gây hệ lụy không nhỏ tới sức khỏe của trẻ em.
Hiện nay thì cái tỷ lệ thừa cân béo phì, đặc biệt là của trẻ em tiểu học thì nó gia tăng nhanh ở các cái khu vực thành phố.
Nguyên nhân của thừa cân béo phì, tức là nguyên nhân của cái sự gia tăng nhanh của thừa cân béo phì ở cái khu vực thành phố ấy, đó là ít hoạt động thể lực.
Do vậy, cần thay đổi nhận thức về mục đích, vai trò, tác dụng của giáo dục thể chất, thể thao trường học.
Từ đó tạo ra sự lan tỏa trong toàn xã hội, nhìn nhận giáo dục thể chất thể thao trường học đóng vai trò quan trọng, là hoạt động vận động không thể thiếu trong đời sống hàng ngày của mỗi học sinh.
Nó là một cái điều rất là quan trọng để giúp cho chúng ta là cân bằng giữa cái cuộc sống công việc với cả cái cuộc sống cá nhân.
Giúp cho chúng ta có thể là cân bằng lại những cái hoạt động tinh thần của chúng ta.
Và qua đó thì sẽ có thêm được những cái giờ.
Học tập hoặc là làm việc một cách hiệu quả hơn.
Nhưng mà những cái thói quen này thì cần phải được đưa vào trong cái hoạt động hàng ngày của các em ngay từ khi còn nhỏ.
Nó trở thành một cái thói quen.
Thì về sau các con mới phát triển được nên những cái sở thích.
Tôi cũng muốn rằng là giáo dục thể chất nó sẽ đi sâu vào đời sống của xã hội.
Vào các tầng lớp, đặc biệt là học sinh, sinh viên, rồi là các cái bậc phụ huynh.
Để làm sao mà các thầy cô giáo.
Giáo dục thể chất thì cũng sẽ phải thường xuyên là trau dồi.
Nâng cao cái chuyên môn về nghề nghiệp của mình.
Tâm huyết với nghề.
Làm sao giúp cho các em có một cái thể lực khỏe mạnh.
Có được những cái kỹ năng cần thiết, quan trọng trong cuộc sống.
Kỹ năng vận động.
Và để làm sao mà có được một cái lối sống lành mạnh.
Thưa quý vị, để xóa bỏ định kiến, môn thể dục là môn phụ.
Thì việc có đội ngũ giáo viên có đủ trình độ.
Năng lực chuyên môn.
Cùng hệ thống cơ sở vật chất.
Là việc làm cấp thiết.
Tuy nhiên, chỉ khi nào công tác giáo dục thể chất.
Và hoạt động thể thao trong trường học.
Được đặt đúng vị trí.
Và tầm quan trọng của nó.
Ít nhất là ngang bằng với những môn học khác.
Không còn bị coi là môn phụ nữa.
Thì chúng ta mới có một sự nghiệp giáo dục toàn diện.
Đào tạo ra lớp người trẻ có đầy đủ tâm lực.
Trí lực và thể lực.
Để phục vụ sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Hy vọng rằng trong tương lai.
Thái độ với thể dục thể thao của học sinh.
Sẽ được cải thiện.
Sức vóc của thanh niên Việt Nam.
Cũng được thay đổi trong tương lai không xa.
Đến đây thì thời lượng dành cho chuyên mục Đường tới tương lai đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau.